Liên minh châu Âu cảnh báo về sản phẩm mì ăn liền đệ nhất mì da xuất khẩu của Việt Nam.
Chứa 2 chloroethanol ở mức 1,6 mg trên 1 kg.
Đây là lần thứ ba sản phẩm của Acecook bị cảnh báo kể từ tháng 8 năm 2000.
Hệ thống thông báo an toàn thực phẩm và thức ăn chăn nuôi của Liên minh châu Âu cảnh báo.
Sản phẩm mì ăn liền đệ nhất mì da hương vị bò viên rau thơm.
Do công ty cổ phần Acecook Việt Nam, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh sản xuất.
Có mối nguy là chứa 2 ce ở mức 1,6 mg trên kg.
Theo quy định của châu Âu, 2CE chỉ được phép tồn dư dưới 0,05 mg trên kg.
Acecook Việt Nam chia sẻ, đây là những sản phẩm tồn trên các kênh bán hàng.
được xuất khẩu sang Liên minh châu Âu trước tháng 8 năm 2021.
Trước đó, ngày 9 tháng 8 năm 2021, Liên minh châu Âu cũng cảnh báo thu hồi hoặc tiêu hủy sản phẩm.
Đối với mì tôm chua cay của Acecook Việt Nam do chứa 2 chloroethanol.